Liên quan đến tình hình Ukraine, Ngoại trưởng Đức Annalena Baerbock tuyên bố nước này sẽ cung cấp bổ sung 20 triệu euro, tương đương với 21,44 triệu đô la Mỹ.
Viện trợ nhân đạo cho Ukraine, nâng tổng số viện trợ của Berlin dành cho Kiev lên 380 triệu euro trong năm nay.
Về phần mình, Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba cho biết đã thảo luận về việc cung cấp hệ thống phòng không với người đồng cấp Đức đang ở thăm Kiev.
Ông nhấn mạnh Ukraine cần thêm nhiều hệ thống phòng không để bảo vệ các hải cảng và đảm bảo ngũ cốc có thể được xuất khẩu.
Ngoài ra, Ngoại trưởng Kuleba cũng kêu gọi Berlin tiếp tục chuyển giao tên lửa tầm xa Taurus cho Kiev càng sớm càng tốt.
Trong cuộc gặp với Ngoại trưởng Đức Annalena Baerbock, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã cảm ơn Đức vì sự hỗ trợ đáng kể dành cho quốc gia Đông Âu này, đặc biệt là về quân sự và tài chính.
Ông Zelensky nhấn mạnh Ukraine sẵn sàng hợp tác chặt chẽ với Đức trong việc chuẩn bị cho hội nghị quốc tế tiếp theo về kế hoạch tái thiết đất nước này, dự kiến được tổ chức tại Berlin vào mùa hè năm 2024.